Theo thông tin chúng tôi vừa nhận được, trên vùng biển cách Nam Đông Nam Hòn Khoai, tỉnh Cà Mau khoảng 100 hải lý.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 phát hiện một tàu cá có chứa 80.000 lít dầu đeo không rõ nguồn gốc.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 phát hiện tàu cá số hiệu BV 99498 TS.
đang vận chuyển khoảng 80 lít dầu đeo trái phép.
Trên tàu có 6 thuyền viên, chủ tàu là bà Nguyễn Thị Hương, trú tại thành phố Vũng Tàu.
Thuyền trưởng Nguyễn Công Du không xuất trình được hóa đơn chứng từ hợp pháp số dầu trên.
Hiện lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 dẫn giải tàu vi phạm về cảng Hải đội 402 Nam Căn, Cà Mau.
Để tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.